Nghị quyết số 26 NQTVK ngày 3 tháng 11 năm 2022 của Bộ Chính trị xác định.
Đẩy mạnh đầu tư kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là hạ tầng giao thông vùng gắn với cảng biển, sân bay, khu đô thị, khu kinh tế.
Nhằm đưa vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ trở thành vùng phát triển năng động, nhanh và bền vững.
Mạnh về kinh tế biển, có kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ, hiện đại vào năm 2030.
Trên tinh thần nghị quyết, bằng nỗ lực, quyết tâm cao nhất, các tỉnh Nam Trung Bộ đã và đang triển khai thực hiện các dự án giao thông trọng điểm.
Từng bước hoàn thiện hạ tầng để phát triển kinh tế xã hội.
mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi

Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ là vùng phát triển năng động, nhanh và bền vững, mạnh về kinh tế biển, có kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ, hiện đại.
Có khả năng chống chịu cao với thiên tai, có một số trung tâm công nghiệp, dịch vụ, hợp tác quốc tế lớn của cả nước.
Với các khu kinh tế ven biển và hệ thống đô thị ven biển đạt chuẩn quốc gia và khu vực.
Là cửa ngõ ra biển của vùng Tây Nguyên và nước bạn Lào.
Bình Định và Phú Yên đang triển khai nhiều dự án giao thông mang tính động lực, kết nối các địa phương, đô thị trong tỉnh và với các tỉnh lân cận.
Trong chiến lược phát triển của mình, Bình Định lựa chọn giao thông đi trước, mở đường cũng chính là chìa khóa cho sự phát triển kinh tế của tỉnh.
Từ đầu nhiệm kỳ 2020-2025 đến nay, tỉnh có nhiều đột phá trong lĩnh vực này.
Thông qua thực hiện nghị quyết Đại hội 20 Đảng bộ tỉnh Bình Định nhiệm kỳ 2020-2025, nghị quyết số 26 NQTVK của Bộ Chính trị.
Tỉnh Bình Định đã nỗ lực phát triển, hoàn thiện hạ tầng để thu hút đầu tư, trong đó đẩy mạnh xây dựng hệ thống giao thông.
Và tổ chức kết nối các tuyến này thành mạng lưới đường giao thông hiện đại, đồng bộ.
Tổng vốn đầu tư cho giao thông trên địa bàn tỉnh giai đoạn 2021 2025.
Ước đạt 141.178 tỷ đồng, chiếm tỷ trọng 44,35% GRDP, tăng bình quân 10,46% một năm.
Hiện nay, toàn tỉnh có 11 dự án giao thông trọng điểm đang triển khai thực hiện thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
2021-2025, tổng mức đầu tư các dự án là hơn 12.000 tỷ đồng.
Bất cứ nơi nào, địa phương nào, địa hình nào thì giao thông đều đi trước, giao thông phát triển là kéo theo các ngành kinh tế khác.

Xác định là 12 cái dự án trọng điểm tập trung đầu tư và hoàn thiện trong nhiệm kỳ.
Với kinh phí là khoảng hơn 12.000 tỷ đồng.
Tỉnh Bình Định đang phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng khá nhanh và hoàn chỉnh đồng bộ.
Với ba trục đường hướng Bắc Nam, quốc lộ 1, đường sắt Bắc Nam và đường ven biển cùng hệ thống đường Đông Tây đã và đang được đầu tư.
Quy hoạch tỉnh Bình Định thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 mới được.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, Bình Định sẽ phát triển theo mô hình hai vùng, ba cực phát triển, ba hành lang kinh tế.
Hiện tỉnh Bình Định đang tập trung gấp rút thi công tuyến đường ven biển DT 635.
Đây là tuyến đường giao thông huyết mạch kết nối các địa phương trong vùng để phát triển kinh tế ven biển.
Đường biển DT 69 thì nó mở ra một cái không gian phát triển rất là quan trọng để mà giúp kết nối giao thương hàng hóa đi lại trong khu vực.
Đặc biệt là mở rộng cái không gian kinh tế mới ven biển.
Trong đó đi ngang qua các khu vực có bãi biển rất là đẹp để có thể tiềm năng là ta phát triển được kinh tế biển.
Đặc biệt là như là kinh tế hoặc là du lịch biển, trong đó có kinh tế biển và đô thị ven biển để mà góp phần là phát triển kinh tế xã hội của khu vực.
Mặc dù đã là cuối ngày làm việc, nhưng các công nhân thi công gói thầu dự án cầu Nhân Bình.
Thuộc gói thầu số 2, tuyến đường ven biển kết nối từ quốc lộ 1D đến quốc lộ 19 mới vẫn nhộn nhịp.
Kết cấu cầu có 13 nhịp, 12 trụ, 2 mố, tổng chiều dài cầu là 400 m.
Dự kiến sẽ sớm hoàn thành để tạo điều kiện cho việc thi công một số gói thầu khác trong cùng tuyến.
Để mà đảm bảo các tiến độ như đề ra và được chủ tư phê duyệt và theo tiến độ của dự án.
Nhà thầu là bố trí các cái mũi thi công theo các đầu mục công việc.
Ví dụ như là để mà thi công đúc dầm đảm bảo.
Trong quá trình đó thì sẽ bố trí cái mũi để mà cẩu lắp dầm lên vị trí.
Sau khi cầu lắp dầm thì là tiến hành ngay việc thi công bản mặt cầu.
Để làm sao để các cái công việc được liên tục và có cái sản lượng được đảm bảo.
Còn tại dự án thi công cầu Hà Thanh cũng thuộc dự án đường ven biển DT 6.
Các đơn vị thi công cũng đang hối hả triển khai những lỗ bắc thấm cuối cùng.
Để gia cố nền đường phía dưới bị yếu.
Tranh thủ thời tiết tốt.
và các điều kiện thuận lợi để triển khai thi công.
Để đạt được cái tiến độ của ban quản lý và chủ đầu tư.
Trên nhiệm vụ tư vấn giám sát thì mình theo sát công trình.
Để đảm bảo nhà thầu thi công đúng chất lượng, tiến độ.
Và cũng như là kiểm soát khối lượng của công trình.
Các tuyến đường kết nối Đông Tây qua các địa bàn như thị xã Hòa Nhơn.
Huyện Phù Mỹ, thị xã An Nhơn.
Và các tuyến đường mở rộng không gian phát triển của khu đô thị.
Của huyện Tây Sơn.
Và một số tuyến đường kết nối giao thông trọng điểm khác.
Như tuyến Bắc Nam phía đông tỉnh Bình Định.
Cũng đã được đầu tư, nâng cấp.
Để đáp ứng nhu cầu phát triển của địa phương.
Hiện nay các cái tuyến kết nối theo trục dọc.
Dọc tỉnh Bình Định.
Đường quốc lộ 1A hiện hữu thì đã có rồi.
Đường ven biển cơ bản đã đầu tư xong.
Chỉ còn cái đoạn Mỹ Thành Lạng Giang.
Là hiện nay đang chờ cái vốn vay.
ODA của chính phủ.
Đường phía Tây tỉnh và đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Là cơ bản đã nên hình hình hài rồi.
Trong từ đây đến cuối năm 2025.
Thì cái đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Họ sẽ hình thành và sẽ bàn giao đưa vào sử dụng.
Cái việc kết nối các đô thị ven biển.
Trong đó cả thành phố Quy Nhơn.
Và hệ thống đường quốc lộ 1 cũ.
Cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Thì đòi hỏi phải đầu tư một cái hạ tầng kết nối.
Tức là giao thông trục ngang.
Giao thông trục ngang, các cái đường kết nối.
Như hiện nay tỉnh đang làm.
Tuyến kết nối Phù Mỹ, tuyến kết nối Hoài Nhơn.
Tuyến kết nối An Nhơn.
Và sắp tới làm tuyến kết nối Phù Cát.
Tuyến Phù Cát sẽ gắn liền với khu đô thị.
Sân bay Phú Cát.
Đã xác định trong quy hoạch và tương lai không xa.
Sân bay Phù Cát sẽ được mở rộng.
Thành sân bay quốc tế.
Nhờ hạ tầng giao thông tốt, Bình Định phát triển.
Hệ thống logistics và các khu kinh tế.
Nhân Hội, khu công nghiệp, đô thị, dịch vụ.
Becamex VSIP Bình Định.
Là điểm tập trung thu hút đầu tư.
Đặt kỳ vọng cho sự phát triển lĩnh vực công nghiệp của tỉnh.
Từ những định hướng trong quy hoạch tỉnh Phú Yên.
thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tầm nhìn đến năm 2050.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Phú Yên xác định nhiệm vụ trọng tâm.
Là ưu tiên phát triển hạ tầng giao thông.
Với tuyến đường ven biển.
Các trục giao thông chính gắn kết với các trung tâm.
Các đầu mối giao thương lớn của vùng và cả nước.
Phát triển chuỗi đô thị ven biển.
Với trung tâm là thành phố Tuy Hòa mở rộng.
Được xác định là cực tăng trưởng của tỉnh.
Nằm trên trục đường ven biển.
Giữa hai tỉnh Bình Định và Khánh Hòa.
Tỉnh Phú Yên cũng đang thực hiện dự án.
Tuyến đường bộ ven biển.
Đây được coi là dự án mang tính động lực.
Cho sự phát triển của các đô thị.
Kết nối liên kết các địa phương.
Tuyến đường ven biển là một tuyến đường.
Động lực, một tuyến đường trục chính.
Nó sẽ kết nối được các khu đô thị.
Thì hiện nay là có các khu đô thị.
Đã phê duyệt rồi như là khu đô thị.
Đầm Ô Loan hay sông Cầu.
Kết nối với trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Nó sẽ kết nối được các khu đô thị.
Để mà tạo được cái hành lang.
Phát triển được các khu đô thị này.
Trong thời gian đến.
Dự án có điểm đầu là phía bắc cầu An Hải.
Thuộc xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Và điểm cuối tại Trung tâm An điều dưỡng tàu ngầm Hải quân.
Thuộc xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Quy mô dự án là đường đô thị.
Có chiều rộng 42 m.
Gồm mặt đường rộng 16 m.
mỗi bên rộng 8 m.
Giải phân cách giữa rộng 16 m.
Vỉa hè rộng 10 m.
mỗi bên rộng 5 mét.
Cái tuyến này tôi cho rằng rất là quan trọng.
Nó là cái trục động lực.
Phát triển kinh tế.
Kết nối phát triển du lịch nè.
Rồi phát triển công nghiệp.
Tạo thành một cái liên kết vùng.
Mà một cái trục dọc hành lang phát triển kinh tế của tỉnh.
Hiện, chính quyền địa phương tập trung hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các đơn vị tư vấn giám sát.
Nhà thầu nỗ lực thi đua.
Đẩy nhanh tiến độ.
Với quyết tâm hoàn thành vượt kế hoạch đề ra.
Sớm đưa các công trình vào sử dụng.
Để đạt được mục tiêu nghị quyết 26 2022 của Bộ Chính trị.
Các tỉnh Nam Trung Bộ.
Cần tiếp tục xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông vùng đồng bộ.
Kết nối thuận lợi nội vùng và liên vùng.
Kết nối đồng bộ hệ thống giao thông với các khu kinh tế ven biển.
Khu công nghiệp.
Khu công nghiệp cao Đà Nẵng.
Và các cảng hàng không, cảng biển.
Tập trung đầu tư phát triển hệ thống đường bộ cao tốc.
Đặc biệt là các đoạn tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Để kết nối toàn bộ các địa phương trong vùng.